Tối và đêm tại Tây Nguyên vẫn có mưa rào và rải rác có rông.
Mưa lượng khá tập trung chủ yếu ở phần phía bắc của khu vực.
Còn ở Nam Bộ, mưa tạm thời giảm xuống diện giải rác với lượng không quá lớn.
Trên biển, thời tiết xấu tập trung ở vùng biển phía Nam từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa với gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Riêng khu vực phía đông, khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và rông rải rác.
Có thể khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nên tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại